Thực hiện tổng kiểm soát phương tiện mô tô xe máy, lực lượng chức năng Hải Phòng đã phát hiện nhiều thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Bộ Công an xây dựng hệ thống quản lý công dân diện chính sách COVID với mục tiêu xác định đúng đối tượng, đảm bảo tất cả người dân trong diện đều được hỗ trợ kịp thời, hiệu quả.
Nhằm khích lệ tinh thần của mọi người trong đại dịch Covid-19, một nghệ sĩ graffiti của người Pháp.
Mới đây đã vẽ một bức tranh khổng lồ trên đỉnh núi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh ngày 28 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị, như vậy là chúng ta cũng đã gần bước qua những ngày tháng 8 mùa thu.
Mưa rông vào lúc chiều tối và đêm tại Bắc Bộ lại càng khiến cho thời tiết mùa thu trở nên dịu mát hơn.
Vâng ạ, và nếu để ý thì chúng ta có thể thấy rằng là trên các trang cá nhân thì.
Nhiều người đã bày tỏ mong muốn được đi ngắm phố phường này hay là nhâm nhi ly cà phê hè phố, cảm nhận bầu không khí mùa thu hết sức tuyệt vời này.
Vâng, nhưng có lẽ là tất cả chúng ta đều phải cất đi cái cảm xúc này để có thể thực hiện thật tốt chỉ thị giãn cách phòng chống dịch bệnh.
Có như vậy thì chúng ta mới sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.
Đúng là như vậy. Và để đồng hành cùng quý vị trong thời gian ở nhà, chúng tôi cũng sẽ truyền tải nhiều nội dung đa dạng hấp dẫn.
Và mở đầu chương trình ngày hôm nay là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin từ Bộ Y tế, đến sáng nay ngày 28 tháng 8, nước ta có 10.126 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 198.614 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là.
6.146 ca. Trong khi đó, hơn 1,4 triệu liều vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Đã về đến thành phố Hồ Chí Minh vào trưa ngày 27 tháng 8, nâng số vaccine đã tiếp nhận tại Việt Nam đến nay khoảng hơn 27 triệu liều.
Cũng trong ngày 27 tháng 8, cán bộ y tế nhiều địa phương tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương hỗ trợ chống dịch.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Đỗ Anh Tuấn.
Liên quan đến việc làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương.
Hòng qua mắt lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tuấn khai nhận đã nhờ Trần Hoài Nam làm các giấy xét nghiệm giả này để bản thân và những người trong gia đình sử dụng mỗi lần qua chốt.
Công an tp Chí Linh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nam, đồng thời tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phớt lờ lệnh cấm tổ chức các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19, Nguyễn Đình Lộc, chủ quán karaoke ở huyện Thiệu Hóa, đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang khi cho 4 đối tượng đến quán hát.
Tại đây, Ngô Thiện Nghĩa đã vay của Lộc hơn 26 triệu đồng để trả nợ. Khi thanh toán tiền để về, Lộc đã tính tổng cả số tiền Nghĩa vay và tiền hát là hơn 35 triệu.
Do Nghĩa không có tiền trả, Nguyễn Đình Lộc đã bắt giữ cả bốn người nói trên ở lại quán. Tiến hành xét nghiệm ma túy với các đối tượng liên quan, cơ quan công an phát hiện ba đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Công an Quảng Nam vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Danh, trú tại xã Bình Quế, Thăng Bình để điều tra xử lý hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, trong lúc nhậu, Danh và một người bạn cùng thôn xảy ra mâu thuẫn, đánh nhau với nhóm thanh niên khác. Khi cán bộ công an xã Tam Thành đến hiện trường giải quyết vụ việc, Danh cùng 7 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí quay lại quán chửi bới, hăm dọa, thách thức, tấn công lực lượng làm nhiệm vụ, buộc cán bộ công an phải nổ súng cảnh cáo. Lực lượng công an đã truy tìm các đối tượng và tiếp tục điều tra vụ việc.
Mở rộng điều tra vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường.
Buôn lậu tại An Giang cầm đầu, ngày 27 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố, bắt tạm giam và khám xét nhà đối với Trần Thị Thảo Trang.
Chủ tiệm vàng Thảo Kim Thành tại thành phố Hồ Chí Minh về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới. Sau khi Trần Thị Thảo Trang bị bắt, hai đối tượng là Nguyễn Hồng Cam.
Chú tỉnh Sóc Trăng và Trương Văn Báo, chú tỉnh Ninh Bình là đàn em của Trang cũng đã ra đầu thú.
Thưa quý vị và các bạn, chọn hàng, kiểm soát đơn cho đến tính tiền và đi giao hàng, từ nhân viên siêu thị cho đến hội phụ nữ phường, tổ dân quân tự vệ, bộ đội công an.
Tất cả đều được huy động để đi chợ giúp dân. Chỉ cần một cuộc điện thoại, một cú click chuột qua trang web hoặc là ứng dụng trên điện thoại di động là người dân đã có thể đi chợ online.
Vừa không mất thời gian lại đảm bảo an toàn cho bản thân và gia đình.
Vâng ạ, rất nhiều khoảnh khắc vô cùng ý nghĩa về tình quân dân, nghĩa đồng bào đã được ghi lại.
Để trong giai đoạn khó khăn nhất này, chúng ta vẫn thấy được niềm hy vọng đẩy lùi dịch bệnh ngập tràn khắp mọi nơi.
Tuy nhiên thì việc đi chợ hộ cũng đã nảy sinh rất nhiều tình huống vui buồn, thậm chí là cần phải chấn chỉnh, được cư dân mạng chia sẻ bình luận trong những ngày qua.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mô hình đi chợ hộ trong phương án siết chặt giãn cách, ai ở đâu ở yên đó là mô hình kịp thời đáp ứng nhu cầu cơ bản của người dân.
Người dân sẽ được hỗ trợ tối đa việc cung ứng lương thực thực phẩm tại nhà, hạn chế tối đa việc ra ngoài khi không cần thiết.
Tuy nhiên, do mới triển khai cũng như nhiều yếu tố khách quan khác, mô hình còn một số lúng túng, nảy sinh những tình huống bất ngờ mà cả cán bộ đi mua hàng hộ lẫn người dân không mong muốn.
Cán bộ đi chợ hộ ra tới siêu thị thì hết hàng. Dù mua hộ vẫn bị bom hàng, mất tiền như thường vì có trường hợp thử đặt xem có được đi chợ hộ thật không.
Dù còn nhiều khó khăn, song mô hình đi chợ hộ nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình, tích cực của cư dân mạng.
Tôi đi chợ mình nhà tôi cũng thấy mệt rồi, huống chi các bạn đi chợ cho nhiều hộ như vậy. Mong các gia đình hết sức thông cảm và cố gắng vậy.
Bức xúc nhất là vụ bom hàng. Bỏ bom rồi, người cần mua bị mất cơ hội, người đi mua thì phí công.
Họ bỏ thời gian, sức lực và đối mặt với rủi ro dịch bệnh.
Cuộc sống không phải lúc nào cũng đầy đủ tiện ích, chúng ta nên chấp nhận và thích nghi.
Thực sự là vất vả cho các bạn đi chợ hộ, nhưng mọi người mua đừng khó tính. Thời kỳ dịch bệnh có ăn, có người giúp là may rồi.
Không có gì là tuyệt đối nếu người dân không chung tay với các bạn đi chợ hộ.
Họ xứng đáng được yêu thương, được tôn trọng và được biết ơn.
Tuy không tránh khỏi người dân đặt hàng đi chợ hộ vẫn chưa nhận được hàng.
Hay bị báo hủy vì lượng đơn quá tải.
Những bất cập khó khăn được tích cực lắng nghe, chỉnh sửa kịp thời đến từ chính quyền cơ sở, khu dân cư và các đơn vị phân phối.
Đã góp phần đẩy nhanh tốc độ đi chợ hộ, đảm bảo nhu cầu lương thực cho người dân.
Một số phường ra trang web, chung cư lập tổ phản ứng nhanh, tận dụng các nền tảng công nghệ có sẵn.
Cắt cử cán bộ trực điện thoại, tin nhắn để tránh bị xuất đơn theo yêu cầu.
Đa phần cư dân mạng đều cho rằng hãy thấy thật may mắn.
Vì chúng ta vẫn có những bữa cơm ấm cúng bên gia đình thân yêu của mình.
Theo tôi, người dân chỉ mua những mặt hàng thực sự thiết yếu, đơn giản trong thời gian giãn cách xã hội.
Đăng ký mua hộ hàng hóa theo combo là phù hợp nhất thời điểm này.
Khó thực hiện để mọi người hài lòng lắm. Trong lúc này, cố gắng vượt qua dù thiếu thốn nhiều.
Mong lực lượng shipper sớm được tiêm vaccine để hoạt động, mọi vấn đề luân chuyển hàng hóa sẽ được thông suốt.

Thông qua tem phiếu và mua hàng trực tuyến là hai hình thức được nhiều người dân áp dụng trong thời dịch.
Nhưng dù theo phương thức nào thì nhu cầu của người dân vẫn rất lớn.
Và không phải khu vực nào người dân cũng sử dụng công nghệ, đòi hỏi lực lượng sở tại phải tiếp cận để giúp đỡ, đảm bảo nhu cầu cấp thiết cho người dân.
Cư dân mạng kêu gọi mọi người cùng san sẻ, cảm thông với lực lượng âm thầm hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Len lỏi vào từng con hẻm, đưa hàng hóa thiết yếu đến hàng vạn hộ dân.
Bạn nghĩ sao về mô hình đi chợ hộ trong giai đoạn giãn cách xã hội?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện mô tô xe gắn máy của Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 cho đến ngày 14 tháng 9.
Thành phố Hải Phòng. Tôi là người dân sinh sống ở đây, tôi thấy là các cháu thanh thiếu niên này hay lạng lách đánh võng này, rồi phóng nhanh vượt ẩu này, rồi vượt đèn đỏ này, không đội mũ bảo hiểm này. Thế tôi thấy nhiều cái mà xảy ra tai nạn không lường đến với các cháu, với những người đi đường xung quanh. Điều đáng nói, trong quá trình xử lý vi phạm đối với các trường hợp là các em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Nhiều phụ huynh bày tỏ quan điểm không nên xử phạt với trường hợp này mà chỉ tuyên truyền nhắc nhở.
Lực lượng chức năng Hải Phòng đã giải quyết vấn đề này như thế nào?
Trong quá trình thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát, một số phụ huynh của thanh thiếu niên vi phạm.
Có ý kiến cho rằng các cháu nhỏ tuổi chưa nhận thức đầy đủ, không nên xử phạt, chỉ nhắc nhở.
Đồng thời bày tỏ lo ngại sau khi bị xử phạt, các cháu sợ bố mẹ dẫn đến những suy nghĩ và hành động tiêu cực.
Đối với những trường hợp này, lực lượng cảnh sát giao thông đều cố gắng giải thích, vận động để phụ huynh hiểu, chấp hành và ủng hộ.
Từ đó có biện pháp giáo dục con em mình sao cho phù hợp để vừa có tính răn đe.

Hàng chục phương tiện xe gắn máy đã bị tạm giữ sau một tuần ra quân thực hiện tổng kiểm soát tại thành phố Hải Phòng.
Hiện nay đang là tuần đầu tiên triển khai kế hoạch.
Tuy nhiên, lực lượng công an Hải Phòng đã xác định tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, mục tiêu của đợt tổng kiểm soát là sẽ xử lý và giải quyết triệt để vấn nạn này.
Đợt thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát.
Trong thời gian ngắn nhằm giải quyết cơ bản một số nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Về lâu dài thì phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt sẽ tăng cường thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm duy trì sự ổn định về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Với các nội dung trọng tâm, chúng tôi sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật, trong đó thì chú trọng hướng tới đối tượng thanh thiếu niên.
Tình trạng thanh thiếu niên vi phạm an toàn giao thông với các hành vi lạng lách, đánh võng, gây dối trật tự công cộng.
Đang là vấn đề nhức nhối xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đợt tổng kiểm soát phương tiện xe mô tô, xe gắn máy lần này của công an thành phố Hải Phòng.
Chắc chắn sẽ là một trong những biện pháp hiệu quả để ngăn chặn và răn đe tình trạng này.

Hội là vấn đề được Đảng, Chính phủ và Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp.
Những khó khăn đã tác động lớn đến từng người lao động, từng doanh nghiệp.
Hiện chính phủ đang triển khai nghị quyết 68 với gói chính sách hỗ trợ trị giá khoảng 26.000 tỷ đồng.
Cùng với việc đưa ra nhiều giải pháp tháo gỡ những vướng mắc, tạo điều kiện cho người lao động sớm nhận được hỗ trợ.
Và trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hiện nay Bộ Công an cũng đã xây dựng hệ thống phần mềm.
Quản lý công dân diện chính sách COVID-19 với mục tiêu xác định đúng đối tượng, không để sót bỏ lọt.
Và đảm bảo tất cả mọi người trong diện đều được hỗ trợ, đảm bảo kịp thời và hiệu quả.
Vậy cụ thể hệ thống này sẽ được tổ chức và triển khai ra sao?
Và người dân sẽ được hưởng thụ những lợi ích gì khi hệ thống này đi vào vận hành?
Thì ngay sau đây phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tá Hoàng Văn Dũng.
Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về Dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Về hệ thống quan trọng này.
Và đây cũng là nội dung trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, Bộ Công an đang đưa vào triển khai việc thực hiện hệ thống phần mềm quản lý công dân diện chính sách COVID-19.
Vậy thì điều này trong thực tế khi hệ thống đi vào hoạt động sẽ phát huy được những hiệu quả như thế nào ạ?
Hệ thống này thực hiện giúp cho người dân có thể thực hiện theo cái nghị quyết 68 của Chính phủ và quyết định 23 của Thủ tướng.
Trong đó là thực hiện nhận tiền hỗ trợ từ nhà nước.
Theo cái.
Nguyên tắc là mỗi người dân chỉ được nhận một lần hỗ trợ và người dân không phải đi lại nhiều lần để xác nhận thông tin.
Để có thể thực hiện được rất tốt các hỗ trợ chính sách của nhà nước trong giai đoạn tình hình dịch bệnh hiện nay.
Vậy cơ chế hoạt động của hệ thống giải pháp này là gì? Xin đồng chí có thể phân tích cụ thể ạ.
Hiện nay thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã sẵn sàng trong cái việc xác minh này.
Bởi vì là cái việc xác minh đã được thực hiện thường xuyên.
Trong cái nghiệp vụ của lĩnh vực công tác đăng ký quản lý cư trú và quy trình thì sẽ thực hiện là.
Ủy ban phường kết hợp cùng với công an xã phường thị trấn sẽ thực hiện tra cứu thông tin để xác định được người dân này được hỗ trợ hay chưa.
Và sau khi có được thông tin thì sẽ lên danh sách để phát tiền trợ cấp cho nhân dân.
Ví dụ như trường hợp ở nơi tạm trú muốn nhận tiền.
Thông qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư sẽ xác minh được thông tin tại nơi thường trú chị đã nhận tiền hay chưa.
Và cái việc này đảm bảo được công khai, minh bạch.
Vâng, thưa đồng chí, đối với lại là từng trường hợp công dân tạm trú và thường trú thì cái giải pháp hệ thống này sẽ giải quyết được những bài toán nào hiện nay ạ?
Đối với những trường hợp đang lao động sinh sống tại địa bàn thì trên cơ sở lập danh sách của chính quyền địa phương.
Công an sau khi có danh sách, dữ liệu sẽ đưa được vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để xác minh thông tin công dân, xác định chính xác công dân về cái nơi thường trú tạm trú của người dân.
Để có thể kịp thời xác minh thông tin thông qua hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư bằng cách gửi trực tiếp từ hệ thống.
Như vậy, công dân sinh sống trên địa bàn cũng có thể hoàn toàn được hỗ trợ từ chính sách của chính phủ, của nhà nước.
Đối với việc hỗ trợ các chính sách cho người dân.
Vâng, thưa đồng chí, trong quá trình mà chúng ta triển khai hoạt động của hệ thống giải pháp này thì trách nhiệm của từng đơn vị liên quan trong quá trình chúng ta tổ chức ra sao ạ?
Trong cái cách thực hiện này thì vẫn là trực tiếp từ Ủy ban nhân dân các cấp mà trực tiếp làm là ở cấp phường, xã, thị trấn để thực hiện cùng phối hợp với lực lượng công an để xác minh thông tin một cách nhanh chóng, cụ thể để có thể cùng với đó.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trong quá trình thực hiện.
Việc hỗ trợ cho tất cả những công dân sinh sống và làm việc trên địa bàn thì sẽ không gây khó khăn phiền hà cho công dân khi phải đi xin xác nhận từ địa phương nơi thường trú, tạm trú của người dân và đảm bảo việc hỗ trợ các chính sách của Đảng và Nhà nước được kịp thời, hiệu quả.
Khi mà chúng ta triển khai sâu rộng cái hệ thống giải pháp này thì là những yếu tố liên quan đến kỹ thuật cũng như là bảo mật, an ninh an toàn về mặt thông tin thì chúng ta.
Sẽ được tính toán như thế nào ạ?
Phân hệ phần mềm này nằm trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư, được các bộ ngành đánh giá về bảo mật an ninh an toàn thông tin.
Từ Bộ Thông tin Truyền thông, Ban Cơ yếu Chính phủ và các đơn vị bộ ngành liên quan khác đã được đánh giá với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư đảm bảo tiêu chuẩn bảo mật thông tin.
Vâng, thưa đồng chí, trong thời gian tới khi mà chúng ta triển khai sâu rộng hệ thống giải pháp này thì trách nhiệm của từng bộ ngành liên quan trong việc mà phối hợp cũng như là tổ chức công tác triển khai này ra sao ạ?
Trong thời gian tới thì Bộ Công an sẽ tham mưu báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc chỉ đạo thực hiện hỗ trợ cái phân hệ trong diện chính sách hỗ trợ Covid và sẽ báo cáo Thủ tướng để giao cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội thực hiện cùng phối hợp với Bộ Công an để thực hiện triển khai chỉ đạo các cấp để tổ chức thực hiện cho người dân. Hiện nay thì việc phát triển.